Cách xã hội. Cụ thể, Hưng Yên đã ghi nhận 19 ca COVID-19 trong đợt dịch này.
Nhằm kiểm soát chặt chẽ tình hình dịch bệnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên yêu cầu từ 0 giờ ngày 10 tháng 5.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ đối với toàn bộ thị xã Mỹ Hào.
Và 5 xã thuộc huyện Khói Châu gồm Đông Ninh, Tân Châu, Tứ Dân, Đại Tập, Đông Kết.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ thị số 15 đối với 5 xã thuộc huyện Văn Lâm.
Gồm Chỉ Đạo, Lạc Hồng, Lương Tài, Đại Đồng, Việt Hưng.
Tính đến 10 giờ ngày 10 tháng 5, Hòa Bình đã ghi nhận 5 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó 4 bệnh nhân ở tổ 15 phường Đồng Tiến, thành phố Hòa Bình, một bệnh nhân ở huyện Yên Thủy.
Ủy ban nhân dân tp Hòa Bình đã ban hành quyết định về việc thực hiện giãn cách xã hội từ 0 giờ ngày 10 tháng 5.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu khẩn trương mở rộng điều tra truy vết thần tốc những trường hợp F1.
Lấy mẫu xét nghiệm, tiến hành cách ly tập trung các trường hợp F2 để cách ly tại nhà, chờ kết quả xét nghiệm của F1.
Cũng từ 0 giờ ngày mười tháng 5, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Phúc Thọ, Hà Nội.
Đã ra quyết định cách ly toàn bộ xã Hiệp Thuận cũng như toàn bộ dân cư hiện đang cư trú trên địa bàn trong thời gian 21 ngày.
Trong khi đó, thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Ủy ban nhân dân huyện Yên Lạc đã ra quyết định tạm đình chỉ.
Hiện nhiệm vụ quyền hạn Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Yên Lạc đối với ông Dương Đức Quyền.
Do thiếu trách nhiệm trong việc quản lý các trường hợp phải cách ly tại nhà để phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thị trấn.
Thời gian tạm đình chỉ từ 14 h ngày 9 tháng 5 đến hết ngày 12 tháng 5.
Trong sáng ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo đã chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia.
Về phòng chống dịch COVID-19 để đánh giá và lên những kịch bản ứng phó phù hợp trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo đánh giá tình hình thực tế tại Việt Nam cho thấy dịch COVID-19 được kiểm soát cơ bản.
Nhưng vẫn tồn tại các nguồn lây nhiễm có nguy cơ cao từ 6 yếu tố nguồn lây là các chuyên gia.
Người Việt từ các nước và thực hiện cách ly không đúng quy định.
Lây nhiễm từ người nhập cảnh trái phép từ các nước láng giềng do sự chủ quan.
Lơ là với phòng chống dịch của nhiều địa phương, cơ quan đơn vị, do biến chủng kép làm tăng khả năng lây nhiễm của virus.
Một số quy định về phòng chống dịch còn chưa hoàn thiện hoặc chưa được thực hiện trên thực tế.
Và việc kiểm soát nhập cảnh và quản lý cách ly còn sơ hở.
Theo Bộ Y tế, đợt bùng phát dịch lần thứ tư này được xác định là khó khăn hơn.
Phức tạp hơn do sự xuất hiện của các biến chủng mới của virus, đặc biệt là biến chủng B.1.
Được phát hiện tại Ấn Độ với tốc độ lây nhanh hơn, mạnh hơn.
Hiện nay, dịch xuất hiện cùng lúc tại nhiều địa phương và sự xuất hiện của các ca bệnh tại các cơ sở y tế.
Bộ Y tế hiện đang phối hợp với các bộ ngành liên quan chuẩn bị ứng phó với một kịch bản dịch bệnh bùng phát xấu hơn.
Theo đó, đưa ứng dụng công nghệ thông tin vào truy vết, phòng chống dịch, đồng thời chuẩn bị cơ sở vật chất y tế.
Đặc biệt, kit xét nghiệm kháng nguyên nhanh để tiến hành xét nghiệm thường xuyên tầm soát.
Tại các khu vực đông người, khu công nghiệp và các bệnh viện.
Bộ Y tế đề nghị sẵn sàng cho kịch bản 50.000 người mắc covid mười chín.
Tuy nhiên, các thành viên ban chỉ đạo nhất trí phải chuẩn bị chắc chắn và ngay lập tức cho kịch bản 30.000 người.
Trong đó, với mức 10.000 người hiện đã hoàn toàn đáp ứng.
Tuyên truyền vận động người dân, nhất là các ngư dân và chủ tàu cá.
Không tham gia giúp đỡ các đối tượng nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam bằng đường biển.
Đó là một trong những biện pháp mà Công an tỉnh Cà Mau những ngày qua đang tập trung triển khai.
Nhằm phòng ngừa ngăn chặn các nguồn lây bệnh xâm nhập từ nước ngoài thông qua các hoạt động nhập cảnh trái phép.
Là một trong những cửa biển lớn nhất của tỉnh Cà Mau.
Chính vì vậy, cửa biển Sông Đốc có hơn một.
Nghìn tàu cá khai thác đánh bắt thủy hải sản cùng hàng trăm phương tiện khác phục vụ dịch vụ biển.
Đây là một trong những điều kiện thuận lợi để các đối tượng lợi dụng tổ chức hoặc đưa người nước ngoài nhập cảnh về Việt Nam trái phép.
Chính vì vậy, để phòng ngừa và ngăn chặn có hiệu quả tình trạng người nước ngoài nhập cảnh về Việt Nam trái phép.
Chính quyền địa phương đã tổ chức nhiều biện pháp quyết liệt.
Trong đó, lực lượng công an và bộ đội biên phòng giữ vai trò chủ chốt.
Và phát hiện kịp thời các đối tượng đưa rước từ nước ngoài về để có cái hướng xử lý theo đúng pháp luật.
Ngoài cái đó ra thì lực lượng công an phối hợp biên phòng nắm và quản lý đối tượng.
Các đối tượng từ ở vùng dịch trở về để rồi truy vết khi có tình huống xảy ra.
Song song với đó.
Công an thị trấn Sông Đốc đã kết hợp cùng đơn vị biên phòng Sông Đốc tổ chức tuần tra canh gác khép kín địa bàn.
Tuyến ven biển nhằm kịp thời ngăn chặn các hoạt động tổ chức đưa người nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Ngoài ra còn chủ động tuyên truyền vận động các chủ phương tiện.
Quản lý tàu cá về những nguy cơ làm lây lan dịch bệnh từ các nước có dịch đang bùng phát.
Từ đó làm cho họ ý thức tham gia phòng chống dịch bệnh. Trước khi chạy mình cũng mùa dịch này thì cũng cho.
công an thị trấn sông đốc đã kết hợp cùng đơn vị biên phòng chống dịch bệnh từ các nước có dịch đang bùng phát

Các hộ kinh doanh thì không có mở cửa để tiếp karaoke, rồi cái tiệm game.
Mấy cái nguy cơ mà ảnh hưởng đến để làm lây lan dịch bệnh.
Địa bàn đã người dân chấp hành tương đối tốt.
Hàng đêm rồi ban ngày ban đêm thì cũng có cử cái tổ để đi kiểm tra, tuyên truyền cho bà con.
Cùng với những nỗ lực triển khai nhiều biện pháp của các cấp chính quyền và lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Người dân đã.
Ngày càng nâng cao ý thức chung tay phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với đối tượng Nguyễn Văn Nhật và đồng bọn.
Có hành vi tổ chức cho 9 người quốc tịch Trung Quốc xuất cảnh trái phép từ Việt Nam sang Lào.
Theo cáo trạng, ngày 28 tháng 3, Nguyễn Văn Nhật được một người bạn tên Hồng thỏa thuận thuê đưa 9 người Trung Quốc từ Hà Nội lên Điện Biên.
Tổ chức xuất cảnh trái phép sang Lào để thu lợi 15 triệu đồng một người.
Sau đó Nhật tìm thuê Nguyễn Văn Thịnh, Nguyễn Văn Sinh, Vư An Nính và A Phong để thực hiện hành vi trên.
Ngày 1 tháng 4, khi Sinh đang dẫn đường đưa 4 người Trung Quốc tới địa phận xã Na Ư, huyện Điện Biên để chuẩn bị xuất cảnh trái phép sang Lào.
Thì bị bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Còn Nánh và Phong đưa 5 người Trung Quốc đến huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, Lào thì bị lực lượng công an Lào bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Nhật 8 năm 6 tháng tù, Nguyễn Văn Sinh 8 năm tù, Nguyễn Văn Thịnh 5 năm tù và A Phong 5 năm tù.
Riêng đối tượng Vừa A Nếnh chưa đủ tuổi truy cứu trách nhiệm hình sự.
Sau gần một tuần xét xử vào chiều nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án vụ án buôn lậu, vi phạm quy định về kế toán.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường, gọi tắt là công ty Nhật Cường.
Tòa đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Bảo Ngọc, giám đốc tài chính công ty Nhật Cường 10 năm tù về tội buôn lậu.
Bốn năm tù về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, tổng hợp hình phạt chung là 14 năm tù.
Tòa đã tuyên án 12 bị cáo về tội buôn lậu gồm Trần Ngọc Ánh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Nhật Cường.
Ba năm tù, Đỗ Quốc Huy, giám đốc bán hàng của công ty Nhật Cường, 9 năm tù, Bùi Quốc Việt, nhân viên công ty.
Anh trai của Tổng Giám đốc Bùi Quang Huy 5 năm tù.
Chín bị cáo khác gồm nhóm nhân viên của công ty Nhật Cường và đường dây vận chuyển hàng lậu lĩnh các mức án từ 4 đến 8 năm tù.
Nguyễn Thị Bích Hằng, kế toán trưởng công ty Nhật Cường, lĩnh 3 năm 6 tháng tù vì tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Về trách nhiệm dân sự, tòa buộc các bị cáo nộp lại toàn bộ số tiền thu lợi bất chính là 221 tỷ đồng do hành vi buôn lậu mà có.
Riêng Nguyễn Bảo Ngọc và Nguyễn Thị Bích Hằng phải liên đới khắc phục gần 30 tỷ đồng do sai phạm về kế toán trong vụ án.
Một nhóm đối tượng đã tự xây dựng lên một tên miền và lập trang web giả mạo ngân hàng.
Để lừa đảo tiếp những nạn nhân này nhằm đánh cắp tiền trong tài khoản của bị hại.
Sau quá trình tích cực điều tra truy tìm dấu vết trên không gian mạng, tài khoản ngân hàng, địa bàn thực tế nhiều tỉnh thành phố.
Các cán bộ chiến sĩ công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã bắt giữ toàn bộ ổ nhóm này.
Đây là các đối tượng trong ổ nhóm này gồm đối tượng Trương Huy Cường sinh năm 1993, Lê Minh Hoàng sinh năm 1998.
Và Lưu Quốc Toàn sinh năm 1987, đều trú tại tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 đối tượng về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.

bắt tạm giam ba đối tượng về hành vi sử dụng mạng máy tính mạng viễn thông phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đất tài sản